Trong những năm qua, việc tập trung xây dựng hoàn thiện cơ chế hạ tầng các khu công nghiệp.
Thủ tục hành chính thông thoáng đã giúp các địa phương thu hút nhiều doanh nghiệp FDI.
Góp phần giải quyết việc làm cho hàng trăm nghìn lao động, tăng nguồn thu vào ngân sách địa phương hàng năm.
Tuy nhiên, theo đánh giá chung, nguồn thu ngân sách nhà nước từ khối doanh nghiệp FDI chưa tương xứng với tiềm năng.
Những thống kê từ thu hút FDI trong 16 năm qua tại tỉnh Long An là một ví dụ.
Sở Kế hoạch và Đầu tư Long An cho biết qua 16 năm thu hút đầu tư.
Long An đã được 37 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới đến đầu tư trên 950 dự án phát triển công nghiệp.
Với tổng vốn đăng ký trên 6.
Chín triệu đô la Mỹ. Các doanh nghiệp FDI đứng top đầu cả về số dự án và số vốn đầu tư đăng ký là Đài Loan, Hàn Quốc, Nhật Bản, Trung Quốc, Singapore. Năm.
Năm 2017, kim ngạch xuất khẩu trong hệ thống FDI đạt 2,6 tỷ đô la Mỹ. Năm
Mười tám ước đạt trên 3,2 tỷ đô la Mỹ.
Doanh nghiệp FDI giải quyết 47,8 trên tổng số 300.000 lao động trong và ngoài tỉnh.
Quá trình nộp ngân sách nhà nước có tăng theo từng năm nhưng chỉ mới chiếm khoảng 22% trên một năm.
Trên tổng thu ngân sách năm 2017 của tỉnh là 11.200 tỷ đồng là chưa tương xứng với tiềm năng đầu tư phát triển của doanh nghiệp.